Công an huyện Thanh Bình, Đồng Tháp vừa triệu tập Bùi Văn Quý, 39 tuổi, ngụ tại ấp Bình Hòa, xã Bình Thành.
Lên làm việc do có hành vi livestream trên Facebook xúc phạm lực lượng tuần tra và kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 3 tháng 9, Bùi Văn Quy sử dụng tài khoản Facebook cá nhân tên Quy Quy Bùi Phát livestream trực tiếp.
Dùng lời lẽ thách thức và xúc phạm lực lượng phòng chống dịch Covid 19 xã Bình Thành.
Một tháng trước đó, Huy đang uống rượu và nói chuyện với hai người ở phía sau vườn xoài.
Thì bị đội tuần tra kiểm soát phòng chống dịch Covid 19 xã Bình Thành phát hiện, mời làm việc do vi phạm quy định phòng chống dịch.
Do bức xúc chuyện cũ nên Quy có hành vi trên. Làm việc với cơ quan công an, Bùi Văn Quy đã thừa nhận hành vi sai phạm của mình.
Tháo gỡ thông tin và cam kết không tái phạm. Vụ việc hiện được đội an ninh công an huyện Thanh Bình lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.